chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Sống Kinh tế hôm nay. Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra hai kịch bản hỗ trợ doanh nghiệp du lịch bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Khi hiện nay hơn 90% doanh nghiệp lữ hành đã phải tạm dừng hoạt động.
Chỉ một số ít doanh nghiệp còn hoạt động để xử lý công nợ với đối tác, khách hàng.
Trong trường hợp dịch bệnh được khống chế trong tháng 9, Sở đề xuất tiếp tục triển khai các nội dung liên kết hợp tác phát triển.
Với các tỉnh thành trong cả nước, chú trọng các tour thu hút các phân khúc khách hàng khác nhau.
Nghiên cứu thực hiện số hóa các điểm đến du lịch bằng giao diện ảnh 3D, công nghệ thực tế ảo.
Trường hợp dịch bệnh kéo dài đến hết tháng 12, bên cạnh các nhóm giải pháp trên.
Cần tập trung các nhóm giải pháp tái cơ cấu, đào tạo lại nguồn nhân lực trong ngành du lịch.
Định hướng lại thị trường khách du lịch, xây dựng các sản phẩm mới nhằm chuẩn bị tái khởi động khi dịch bệnh được khống chế.
Theo số liệu thống kê sơ bộ mới nhất của Tổng cục Hải quan.
Mặc dù đang tạo được đà phục hồi ấn tượng trong tháng 7.
Tuy nhiên, nhiều nhóm hàng xuất khẩu chủ lực bất ngờ sụt giảm trong nửa đầu tháng.
Theo đó, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong nửa đầu tháng 8 đạt trên 23,6 tỷ đô la.
Giảm 7,2% so với nửa cuối tháng 7.
Đáng chú ý, nửa đầu tháng 8, nhiều nhóm hàng xuất nhập khẩu chủ lực đều bị giảm so với tháng trước đó.
Như máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện giảm 438 triệu đô la.
Hàng dệt may giảm 255 triệu đô la, máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng giảm 206 triệu đô la.
Do nguồn cung dồi dào, sức tiêu thụ giảm, giá dừa tươi tại nhiều tỉnh miền Tây đã giảm khoảng 5.000 đến 10.000 đồng một chục 12 trái so với cách đây hơn một tháng.
Hiện dừa tươi đang được nông dân bán xô ngay tại vườn cho thương lái với giá 50.000 đến 60.000 đồng một chục.
Dừa tươi loại lớn bán lẻ tại nhiều chợ và cửa hàng kinh doanh dừa từ 8.
đồng một trái, loại nhỏ giá 5 đến 7 đồng một trái.
Gần đây sức tiêu thụ dừa tươi khá chậm vì đang vào mùa mưa và nguồn cung dừa tươi lại tăng nên giá giảm.
Tuy nhiên, người trồng dừa vẫn có xu hướng thích bán dừa tươi bởi mau cho thu hoạch hơn dừa khô và có thương lái đến tận vườn thu mua, tự bẻ dừa.
Trong khi giá nhiều loại trái cây đang ở mức thấp, thì giá mít Thái tại vùng đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục tăng thêm ít nhất 10 đến 12.000 đồng một kg so với cách đây hơn một tháng và hiện đang ở mức khá cao.
Mít thái loại 1, trái tròn đẹp, trọng lượng từ 9 kg một trái trở lên được nông dân bán cho thương lái ở mức 34.000 đồng.

Mít loại hai từ 7 đến dưới kg một trái.
Có giá từ 18.000 đồng đến 20.000 đồng một kg.
Giá mít tăng nhưng nông dân vẫn kém vui vì thời điểm này phần lớn các vườn mít của nông dân tại nhiều tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long đều cho trái khá ít hoặc mít chưa tới lứa cắt bán.
Theo nhiều vựa thu mua mít phục vụ xuất khẩu ở Cần Thơ, tới đây giá mít Thái có nhiều khả năng còn tăng và tiếp tục duy trì ở mức cao.
Tại các tỉnh Đồng Tháp, Hậu Giang, Bến Tre, An Giang, giá cam, xoài, cam sành hiện đang tăng khoảng 5 đến 6 nghìn đồng mỗi kg so với tháng trước và tăng khoảng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện thương lái đang mua cam xoàn tại vườn với giá 20.000 đồng đến 25.000 đồng một kg, cam sành ở mức 14.000 đồng đến 20.000 đồng một kg.
Nhiều nông dân cho biết đây là giá bán cao nhất trong khoảng 3 năm qua. Với giá này, người trồng cam có thể lãi gần 10 đến 15 triệu đồng trên 1.000 m2.
Tuy nhiên, theo nhiều hộ trồng, cam năm nay không nhiều trái như mọi năm do dịch bệnh tấn công mạnh.
Ngoài ra Covid-19 lan rộng nên các hộ không dám đầu tư nhiều như mọi năm nên năng suất thấp, đẩy giá tăng.
Cao. Còn tại các chợ dân sinh miền Bắc, nhiều mặt hàng vẫn đang giữ mức giá ổn định. Tuy nhiên, giá rau xanh vẫn tiếp tục tăng và đang ở mức cao.
Ghi nhận tại các chợ, rau muống có giá từ 8.000 đồng đến 15.000 đồng một mớ tùy loại.
Rau mùng tơi, ngót, cải xanh từ 8.000 đồng đến 12.000 đồng một mớ, xà lách xoăn 50.000 đồng đến 60.000 đồng kg.
Bí đỏ, mướp hương từ 15 đồng đến 18 đồng một kg, cà chua 25 đồng đến 28 đồng một kg.
Theo người bán, do mưa lớn trong đợt vừa qua đã đẩy giá các loại rau xanh tăng mạnh.